Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, gió Đông Nam vẫn tiếp tục chi phối thời tiết các tỉnh thành miền Bắc.
Nhưng cường độ yếu hơn so với thời điểm đêm và sáng.
Vì thế đến chiều mưa tạnh, trời khô ráo hơn.
Nhiệt độ tại khu vực phía Đông Bắc Bộ giao động từ 17 đến 20 độ.
Còn ở phía Tây Bắc Bộ ít chịu tác động của gió ẩm nên trời chỉ nhiều mây, mưa xuất hiện ở một vài nơi.
Nhiệt độ tại Hòa Bình, Yên Bái và Lào Cai giao động từ 19 đến 22 độ.
Còn tại Sơn La, Điện Biên và Lai Châu trời có nắng nên nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 25 đến 28 độ, có nơi trên 29 độ.
Lúc này thì khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh vẫn có mưa, mưa nhỏ rải rác, trời cũng khá là rét buốt.
Với mức nhiệt ngoài trời chỉ khoảng từ 16 tới 18 độ.
Đến chiều mưa giảm dần, trời có lúc tạnh ráo, nên nhiệt độ ở đây sẽ tăng lên ở ngưỡng từ 20 tới 23 độ, cảm giác rét sẽ giảm hơn.
Trong khi đó các tỉnh từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế.
Trưa chiều cũng giảm mây, phần phía Nam trời có nắng, nhiệt độ tại khu vực này sẽ dao động từ 24 tới 28 độ.
Các tỉnh thành từ Đà Nẵng đến Bình Thuận có nắng từ sớm, đến chiều nhiệt độ ở đây sẽ dao động từ 29 đến 32 độ.
Dự báo trong ngày hôm nay, cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều có nắng từ sáng và tăng mạnh vào thời điểm trưa và chiều.
Ở Tây Nguyên, nhiệt độ phổ biến từ 32 tới 35 độ, có nơi nhiệt độ cao trên 35 độ.
Còn tại Nam Bộ, khu vực miền Tây phổ biến mức nhiệt 33 ba mươi năm độ.
Có nơi trên 35 độ.
Ở miền Đông nhiệt độ cao hơn, phổ biến từ 35 đến 37 độ.
Trên biển, dự báo trong ngày hôm nay gió mạnh vẫn tiếp tục xuất hiện ở khu vực phía đông bắc của Bắc Biển Đông.
Với cường độ gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 tới 4,5 mét khiến cho biển động.
Vùng biển từ Ninh Thuận đến Cà Mau và vùng biển phía tây khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 tới 3,5 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.